các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đến nay toàn ấp còn 24 hộ nghèo, đây là điều tốt.
Nhưng về lâu dài, cần có các biện pháp để giảm số người nghèo qua từng năm.
Bà con giúp đỡ nhau phát triển kinh tế, tiến tới không còn hộ nghèo.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, muốn thoát nghèo, bà con phải đổi mới cách làm.
Phối hợp, đoàn kết, giúp đỡ lẫn nhau trong sản xuất.
Đặc biệt, bà con cần đẩy mạnh phong trào hỗ trợ nhau.
Chia sẻ kinh nghiệm trong sản xuất, chăn nuôi, trồng trọt.
Tối 12 tháng 11 tại Hà Nội đã diễn ra chương trình Chia sẻ cùng thầy cô năm 2015.
Tuyên dương 41 thầy cô giáo tiêu biểu đang công tác tại các huyện đảo, xã đảo.
Đến dự có đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Phát biểu tại chương trình, đồng chí Trương Thị Mai cho biết.
Để có được những chủ nhân tương lai của đất nước.
Thành công ấy phải kể đến sự đóng góp bền bỉ, không ngừng nghỉ của đội ngũ thầy cô giáo.
Những người đã dành thời gian, công sức và tâm huyết đối với sự nghiệp giáo dục, bồi dưỡng thế hệ trẻ.
Những người đã hy sinh tuổi trẻ, vượt qua những khó khăn về vật chất và tinh thần.
Để đem con chữ đến với các em học sinh ở vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới hải đảo.
Vùng có điều kiện kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn.
Tại chương trình, 42 thầy cô giáo tại các huyện đảo, xã đảo.
Được trao bằng khen của Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Kỷ niệm chương và một sổ tiết kiệm trị giá 10 triệu đồng. Chương trình là nơi tri ân những.
Đóng góp của các thầy cô giáo trong sự nghiệp trồng người.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Ban chỉ đạo phòng chống Zika tp Hồ Chí Minh xác nhận đến hết ngày 12 tháng 11.
Toàn thành phố Hồ Chí Minh có thêm 6 trường hợp nhiễm virus Zika.
Nâng tổng số người nhiễm virus Zika tại thành phố lên 35 bệnh nhân.
Với ca nhiễm mới xuất hiện trên địa bàn quận Thủ Đức.
Tổng số quận hiện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có bệnh nhân nhiễm virus Zika.
Được nâng lên 12 trên 24 quận huyện, trong đó quận Bình Thạnh đang là điểm nóng.
Với 7 ca nhiễm virus.
Ngành y tế cảnh báo nguy cơ virus Zika đang lưu hành và bệnh lan rộng trên toàn thành phố.
Tuy nhiên, đến nay chưa có khuyến cáo hạn chế đi đến các nơi có các trường hợp nhiễm bệnh.
Sở Y tế thành phố khuyến cáo các thai phụ cần lưu ý và chủ động tránh bị muỗi đốt.
Các hộ gia đình cần dọn dẹp môi trường sống chung quanh mình.
Diệt muỗi, lăng quăng để phòng chống sốt xuất huyết và bệnh do virus Zika lây lan.
Kể từ khi phát hiện cá thể lợn bị mắc bệnh tai xanh đầu tiên tại xã Cẩm Nam vào ngày 19 tháng 10.
Đến nay trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã có 4 xã có dịch tai xanh với số lượng lớn.
Mặc dù ngành nông nghiệp và các địa phương ở Hà Tĩnh đã nỗ lực khống chế dịch bệnh.
Nhưng với khả năng lây lan và những khó khăn nội tại trong công tác phòng chống dịch.
Thì nguy cơ về một đợt dịch tai xanh trên diện rộng đang thực sự hiện hữu.
Mặc dù đàn lợn ở xã Cẩm Nam và một số địa phương khác trong huyện bị bệnh tai xanh.
Trong đó nhiều con đã bị tiêu hủy.
Nhưng khi thấy đàn lợn của gia đình mình bị ốm.
Chị Nguyễn Thị Hương ở thôn 6 xã Cẩm Thăng, huyện Cẩm Xuyên vẫn không hề nghĩ đến dịch tai xanh.
Và đã đi mua thuốc ngoài về tự chữa trị.
Khi bệnh trên đàn lợn ngày càng nặng thêm.
Chị mới báo cho thú y xã và được xác định là lợn đã bị bệnh tai xanh.
Rất may được tiêm phòng và chữa trị đầy đủ.
Bệnh tai xanh trên đàn lợn 20 con của gia đình chị đã được khống chế.
Nhà em nuôi lợn nhiều rồi nhưng mà giờ mới phát hiện được cái bệnh tai xanh này.
Gia đình rất lo lắng và không biết chạy đi lên mua thuốc tự điều trị.
Bây giờ mà nếu mà có hiện tượng dịch tai xanh thì phải báo ngay cho thôn, cho xã.
Để họ về cùng phối hợp với thú y để điều trị.
Không thể tự điều trị được.
Sau hơn nửa tháng phát hiện bệnh.
Đến thời điểm này, huyện Cẩm Xuyên đã có 4 xã có dịch gồm Cẩm Nam, Cẩm Dương, Cẩm Phúc và Cẩm Thăng.
Với tổng đàn lợn bị mắc bệnh, bị chết và tiêu hủy trên 1.700 con.
Dự báo đàn lợn có nguy cơ mắc bệnh cao trên khoảng 1.500 con.
Trước thực trạng dịch tai xanh đang có nguy cơ bùng phát.
Các địa phương đang nỗ lực cao trong công tác phòng chống dịch.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại cho người dân và ngăn chặn dịch lây lan trên diện rộng. Khi có kết luận là cái bệnh phẩm dương tính với dịch.
Chúng tôi đã tổ chức là rải vôi bột trên địa bàn các trục đường của xã.
Thành lập các chốt kiểm dịch để kiểm soát cái việc buôn bán, vận chuyển, giết mổ trên địa bàn của xã.
Rồi tổ chức là phát quang tiêu độc khử trùng.
Bên cạnh đó thì thường xuyên là kiểm soát việc buôn bán, vận chuyển, giết mổ.
Trong những ngày qua, thời tiết tiếp tục có mưa nhỏ.
Môi trường ẩm ướt tạo điều kiện tốt cho các loại virus và mầm bệnh phát triển.
Phát tán dịch bệnh, gây rất nhiều khó khăn cho công tác phòng chống và dập dịch.
Trước thực trạng này, ngành nông nghiệp của tỉnh đang có các phương án cụ thể.
Và triển khai lực lượng bám sát cơ sở, chỉ đạo các địa phương tổ chức tiêm phòng.
Vệ sinh môi trường, bao vây dập dịch.
Hiện nay bằng các cái vật liệu đó là vôi và thuốc tiêu độc khử trùng.
Đã được cung cấp, hộ dân tự mua, xã cung ứng giúp đỡ nhân dân.
Cái việc này phải làm triệt để cái đường làng ngõ xóm.
Đặc biệt là đối với những hộ mà đã có dịch xảy ra trên đàn lợn.
Một trong những khó khăn trong công tác chống dịch.
Đó là một số người chăn nuôi vẫn chưa quan tâm và chấp hành đầy đủ việc tiêm phòng cho đàn gia súc.
Nhiều người khi biết lợn nhiễm bệnh thì giấu dịch và lén lút bán ra ngoài.
Bên cạnh đó, kết quả tiêm phòng vaccine cho đàn gia súc.
Gia cầm đợt 2 năm 2016 ở Hà Tĩnh đạt tỷ lệ thấp.
Đặc biệt, vaccine dịch tả lợn tiêm đạt 37.
Tụ huyết trùng lợn đạt 34.
Vaccine cúm gia cầm đạt 10,9.
Công tác quản lý mua bán vận chuyển gia súc gia cầm còn nhiều hạn chế.
Nên nguy cơ về một đợt dịch tai xanh trên diện rộng là điều khó tránh khỏi.
Theo Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đắk Nông.
Vụ khai thác gỗ du sam trái phép ở tiểu khu 114.
Thuộc lâm phần do khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung quản lý.
Đã được chuyển qua cơ quan công an khởi tố vụ án.
Và đang tiến hành điều tra truy tìm đối tượng.
Và thu hồi tang vật xử lý theo quy định của pháp luật.
Xác minh hiện trường vụ việc có 40 cây gỗ bị triệt hạ.
Vào thời gian khoảng từ tháng 3 đến tháng 4 năm 2000.
Cụ thể có 25 cây du sam bị cắt hạ.
Trong đó có 7 cây thân gỗ đã bị cưa xẻ chuyển đi không còn ở hiện trường.
Số cây bị triệt hạ còn lại cũng bị lâm tặc lấy đi hầu hết thân gỗ.
Chỉ còn lại hiện trường trên 82 mét khối gỗ lóng tròn và hộp gỗ xẻ.
Có hai cây kiền kiền bị triệt hạ cưa xẻ lấy đi toàn bộ số gỗ.
và mười cây bị triệt hạ
Cây gỗ rổi bị cắt hạ cưa xẻ lấy đi hầu hết số gỗ.
Tại hiện trường chỉ còn lại 1,48 mét khối.
Hiện công an huyện Đắk Song đã tiến hành thu giữ vật chứng.
Là toàn bộ khối lượng gỗ gần 100 mét khối do lâm tặc khai thác.
Và tập kết tại tiểu khu 1133 chưa kịp vận chuyển đi tiêu thụ.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Nông cũng đã kiến nghị.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông chỉ đạo cơ quan chức năng điều tra xử lý nhanh vụ việc.
Để có cơ sở xử lý tổ chức cá nhân có liên quan.
Chỉ đạo kiểm điểm trách nhiệm, kiện toàn lại bộ máy tổ chức của đơn vị quản lý rừng.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Đức Hòa.
Khu bảo tồn thiên nhiên Nam Nung và lực lượng chức năng liên quan.
Những ngày qua, hơn 100 cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Lăng Cô và đại đội cơ động.
Thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế cùng dân quân và người dân địa phương.
Tại thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc đã tập trung phương tiện, vật tư.
Tiến hành xây dựng kè đá ngăn chặn tình trạng bờ biển xâm thực, sạt lở nghiêm trọng.
Ăn sâu vào đất liền tại thị trấn Lăng Cô.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Hơn một tuần trở lại đây, vùng cửa biển tại thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Đang bị xâm thực nặng nề, cửa biển ăn sâu vào đất liền hơn 200 mét.
Và vẫn đang có chiều hướng tiếp tục xâm thực sâu thêm.
Theo bà con, những năm mưa bão lớn, vùng cửa biển này cũng thường bị xâm thực.
Nhưng năm nay chưa có bão, nhưng biển vẫn xâm thực sâu vào khu dân cư.
Người dân ở đây tỏ ra lo lắng trước nguy cơ bị biển cuốn trôi. Ở địa bàn mình là xâm thực, là vừa rồi lũ lụt thì là chi, nhưng mà xâm thực của biển là rất nặng nề, là sóng và nước lớn vì ở đây cửa lạch và đất là nó là có khi nó rút rất nhanh, đời sống nhân dân là cũng lo toan. Là anh thấy là cái cảnh tình mà lấy từ ở trên và lấy về lấy dài lên thì.
Nhân dân và cái tổ là ngư nghiệp là ở dưới này là làm là cũng rất khó khăn. Nhiều người dân sống tại nơi đây cho biết.
Từ trước đến giờ ở cửa biển Lăng Cô chưa bao giờ bị sạt lở như thế này.
Thời gian vừa qua, do ảnh hưởng của áp thấp và thời tiết mưa lũ xảy ra.
Nên tại bờ biển này bị sạt lở, có chỗ vào đến tận chân nhà dân.
Ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của nhân dân.
Đặc biệt, biển xâm thực và sạt lở sẽ làm cho cửa biển ra vào bị san lấp, tàu không ra vào được.
Trước tình hình đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Đã cử cán bộ xuống tận nơi để khảo sát tình hình thực tế và chỉ đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Lăng Cô.
Huy động lực lượng khắc phục kịp thời, hạn chế biển xâm thực.
Giúp dân trong vùng bị xâm thực tiếp tục sản xuất và ổn định đời sống.
Trước tình hình này thì về phía thị trấn, Ủy ban nhân dân thị trấn đã có cái báo cáo đến Ủy ban nhân dân huyện và đề xuất các cái phương án.
Nhưng qua quá trình thì cũng huyện đã chỉ đạo thì ngày hôm nay.
Đã tổ chức huy động các rò đá từ cấp trên trở về.
Và huy động bà con nhân dân, đặc biệt lực lượng biên phòng Lăng Cô.
Lực lượng đại đội cơ động 1 biên phòng, lực lượng trung đội dân quân cơ động.
Và huy động nhân dân ở khu vực tổ dân phố An 2 cùng tham gia để khắc phục sự cố.
Sạt lở đất. Hơn 100 cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng Lăng Cô và đại đội cơ động.
Thuộc Bộ đội Biên phòng Thừa Thiên Huế cùng dân quân và người dân địa phương.
Khẩn trương tích cực xây dựng và đã hoàn thành kè chắn sóng.
Hàng trăm khối đất đá, bao tải và sọ thép được đưa xuống vùng sạt lở.
Tại những điểm sung yếu nhằm hạn chế được việc sạt lở, ngăn chặn tình trạng.
Xâm thực cửa biển đang ăn sâu vào đất liền, bước đầu ổn định lại cuộc sống.
Của nhân dân tại cửa biển Lăng Cô.